Để phát triển hơn nữa ngành du lịch, dịch vụ thì không chỉ dựa vào truyền thông hay quảng bá hình ảnh mà phải tập trung vào việc nâng cao chất lượng dịch vụ.
Tại cụm di tích lịch sử văn hóa Ba Đình là nơi luôn chú trọng chất lượng phục vụ khách tham quan ngày một tốt và hiệu quả hơn.
Để thực hiện những mục tiêu nâng cao chất lượng đã đề ra, mỗi điểm di tích trong cụm di tích lịch sử văn hóa Ba Đình đã luôn tìm tòi và sáng tạo những phương án nhằm thích hợp được với tất cả các đối tượng khách tham quan.
Hàng năm, di tích Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã phối hợp tổ chức, đón tiếp và phục vụ trên 2 triệu lượt khách trong nước và nước ngoài.
Trong thời gian vừa qua thì chúng tôi cũng đã có một cái chủ trương là vào các cái ngày lễ của đất nước, ví dụ như 30 tháng 4, 19 tháng 5, mùng 2 tháng 9.
Thì chúng tôi có cái chính sách là cấp nước và bánh mì miễn phí cho đồng bào và khách quốc tế đến đây viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh. Có những cái thời điểm mà cao ấy thì chúng tôi đã cấp một ngày ấy là trên 3 vạn suất nước và bánh mì. Thế và để lại cái ấn tượng rất là tốt đẹp đối với đồng bào và khách quốc tế.
Tại Bảo tàng Hồ Chí Minh, bên cạnh những giải pháp nâng cao hiệu quả hơn nữa công tác bảo tồn và phát huy giá trị lịch sử văn hóa của các hiện vật quý.
Thì bảo tàng đang tập trung nỗ lực nâng cao, sáng tạo những cách tiếp cận thông tin mới.
Để thu hút hơn nữa lượng khách tham quan, đặc biệt đối tượng khách tham quan là công chúng trẻ tuổi.
Để khơi dậy sự tìm tòi, yêu thích của giới trẻ với lịch sử văn hóa nước nhà.
Bảo tàng Hồ Chí Minh đã xây dựng ra những không gian rất đặc biệt.
Ví dụ như là đầu tiên chúng tôi mở ra những không gian khám phá trải nghiệm cố định ở trong tòa nhà bảo tàng.
Thì khi đến đây thì công chúng được trải nghiệm những cái quy trình rất đặc biệt.
Tái hiện lại một cái khoảng thời gian Bác Hồ trở về đất nước sau hơn 30 năm xa cách.
Và qua những cái hoạt động này thì chúng tôi thấy rằng là cái lượng khách đến đây thì rất là thích thú.
Bởi vì bảo tàng không còn là một nơi khô cứng nữa.
Mà bảo tàng là một cái nơi để họ đến đây học tập, khám phá, trải nghiệm.
Trong thời đại số hiện nay, những đánh giá của một vị khách có thể lan tỏa khắp toàn cầu.
Một nhận xét tiêu cực cũng có thể gây thiệt hại lớn cho doanh nghiệp du lịch.
Thậm chí ảnh hưởng đến cả một điểm đến lớn.
Hy vọng có nhiều hơn nữa những chương trình tọa đàm với ý kiến trao đổi thảo luận.
Sẽ cùng khắc phục những tồn tại và phát huy ưu điểm.
Qua đó nâng cao hơn nữa nguồn nhân lực có trình độ tiếp ứng khách hàng.
Tăng sự hài lòng và tỷ lệ khách quay trở lại.
Góp phần tăng doanh thu ngành kinh tế mũi nhọn và đẩy mạnh phát triển hơn nữa thương hiệu du lịch thủ đô.